Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ án người đàn ông quốc tịch Hà Lan giết vợ là người Việt Nam ở thành phố Đà Lạt.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ sau hơn 6 giờ đồng hồ gây án.
Đối tượng là Kenter Jacobus Johansson, 63 tuổi.
Vào chiều ngày hôm qua tại nhà riêng địa chỉ tại phường 4 thành phố Đà Lạt, Kenter mâu thuẫn cãi nhau với vợ.
Đối tượng đã dùng dao đâm vợ nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ rồi bỏ trốn.
22 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Kenter khi đối tượng đang rút tiền tại một máy rút tiền tự động trên địa bàn phường 1 thành phố Đà Lạt.
Thêm một vụ án khác cũng vì mâu thuẫn trong hôn nhân gia đình vừa xảy ra tại Quảng Ngãi.
Công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi vừa tạm giữ đối tượng Võ Minh Tân, trú ở xã Ba Động, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi cố ý gây thương tích.
Võ Minh Tân và chị Lê Thị Mỹ Vân đã ly hôn.
Võ Minh Tân đến cửa hàng cắt tóc của chị Bạch Thị Tuyết Trinh để nói chuyện.
Trong lúc nói chuyện, Tân và chị Vân xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Tân ra chiếc xe máy để bên ngoài hiên của cửa hàng làm tóc lấy con dao kề vào cổ chị Trinh.
Trong quá trình giằng co, chị Trinh bị thương, chảy máu vùng cổ.
Trinh và Vân bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tân cầm theo con dao để đuổi theo.
Phát hiện sự việc, người dân gần đó đã kịp thời can ngăn.
Trong nhiều năm qua, để đảm bảo nguồn nước sinh hoạt.
Và tưới tiêu cho cà phê, hồ tiêu và nhiều cây trồng khác.
Ở Tây Nguyên và đặc biệt là Đắk Lắk, hầu như dãy nào cũng có ít nhất là một giếng đào.
Do đặc điểm các mạch nước ngầm nằm sâu dưới lòng đất.
Cho nên người dân thường đào giếng với đường kính từ 1 đến 1,5 mét.
Với độ sâu từ 15 đến 35 mét.
Mực nước dưới giếng thường sâu khoảng từ 5 đến 10 mét.
Số lượng giếng đào tăng không kiểm soát được.
Gây khó khăn cho việc quản lý, bảo vệ, sử dụng nguồn nước ngầm.
Và những mối nguy hiểm cho người dân cũng tăng theo.
Đây là những hình ảnh lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Giải cứu cháu Y Khiêu Enun 3 tuổi, trú tại Buôn Kram, xã Ia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
bị rơi xuống giếng trong dãy cà phê.
Tuy nhiên cháu bé đã tử vong.
Sự việc xảy ra vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 30 tháng 1.
Khi nạn nhân đi cùng người thân ra làm cỏ tại dãy.
Hơn một tiếng sau, người nhà không thấy cháu Khiêu đâu.
Nên đã đi tìm và phát hiện đôi dép nổi dưới giếng sâu.
Sau đó người thân đã hô hoán và báo chính quyền địa phương.
Nhờ lực lượng chức năng tới ứng cứu.
Nhiều lúc người ta không sử dụng rồi người ta.

Chỉ Riêng từ đầu năm 2023 đến nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã xử lý 4 vụ tai nạn do rơi xuống giếng.
Chủ yếu trong khu vực dãy canh tác của người dân.
Trong đó có một vụ không giải cứu được nạn nhân.
Nhưng là ban đêm là họ đi, họ không có biết là cái giếng đó.
Nhưng mà giếng ví dụ mình lồng câu lên như thế này á.
Thì họ biết là cái đó cái miệng giếng.
Còn cái này hắn thấp bị dưới như mặt đất như thế này á.
Thì họ đi họ không bao giờ họ biết.
Cho nên là có khi là họ đi họ rớt dưới này.
Mà ban đêm mà rớt như này thì cũng là chết.
Cầu nước tưới cho cây trồng và sinh hoạt.
Nhiều năm nay, người dân khu vực Tây Nguyên thường có thói quen.
Đào giếng sâu trong khu vực vườn rẫy.
Và đa phần miệng giếng nằm ngang mặt đất.
Không có nắp đậy kiên cố hoặc chỉ được che phủ sơ sài.
Lòng giếng lại thường bị sạt lở, khí độc tích tụ nhiều.
Từ đó đã gây ra nhiều vụ tai nạn đáng tiếc.
Giếng mà chúng ta đang sử dụng.
Thế thì chúng ta phải xây những cái thành giếng nó phải cao và chắc chắn.
Và phải che đậy cẩn thận.
Để hạn chế cái người và động vật có thể rơi xuống.
Thứ hai đó là đối với lại những cái giếng mà chúng ta không sử dụng.
Hoặc là những cái hố sâu.
Thì chúng ta phải có cái biện pháp đó là làm cái rào chắn.
Và che lấp cẩn thận.
Và tốt nhất là chúng ta nên có cái biển cảnh báo.
Đây là cái khu vực nguy hiểm để hạn chế người ra vào khu vực này.
Và tốt nhất là những cái giếng mà không sử dụng.
Hoặc những cái hố sâu thì chúng ta nên san lấp.
Không có quy định nào cấm người dân tự đào giếng.
Để phục vụ tưới tiêu sinh hoạt.
Do vậy, để hạn chế các vụ tai nạn đáng tiếc.
Liên quan đến giếng đào trong các khu vực vườn rẫy.
Cần có quy định kiểm soát, giám sát việc người dân đào giếng.
Có sự tuyên truyền của các cơ quan chức năng.
Về những mối nguy hiểm hiện hữu.
Giúp người dân tìm hiểu, trang bị cho mình những kỹ năng cần thiết.
Để tự bảo vệ mình trong sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp.
Vận chuyển trái phép 32.800 viên ma túy tổng hợp.
Nguyễn Thành Luân trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Vào khoảng 0 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại thôn Thạch Thành, xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang.
Nguyễn Thành Luân đang điều khiển xe máy.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ 32 viên ma túy tổng hợp.
Và 800 viên hồng phiến.
Bước đầu đấu tranh, Luân khai nhận số ma túy trên.
Được các đối tượng người Lào vận chuyển qua biên giới.
Và tập kết tại khu vực rừng ven quốc lộ 8A.
Đoạn thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Các đối tượng người Lào thuê Luân lấy ma túy.
Từ điểm cất giấu nói trên vận chuyển.
Ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Trên đường vận chuyển, Luân đã bị lực lượng.
Chức năng phát hiện bắt giữ.
Tổ chức cho 25 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán bar H88, Bùi Thị Dung sinh năm 1986.
Trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã.
Kinh Môn, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra về tội tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào hồi 23 h 30 phút ngày 30 tháng 4.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với.
Công an thị xã Kinh Môn và tổ công tác.
Công an tỉnh Hải Dương kiểm tra quán bar h tám.
Có địa chỉ tại khu dân cư Hiệp Thạch, phường Hiệp Sơn.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Do Lê Thế Hoàn chú ở xã Châu Xá, phường Duy Tân làm chủ.
Phát hiện 85 khách gồm 62 nam và 23 nữ.
Lực lượng công an thu giữ trên sàn nhà.
Một số túi ni lông bên trong có các chất nghi là ma túy.
Các bình chứa khí N2O cùng vỏ bóng.
Và nhiều tăng vật nghi để sử dụng ma túy.
Lực lượng công an xác định có 25 trên tổng số
Ba người đã dương tính với ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam.
Trương Tấn Hiếu, chú ở tỉnh Khánh Hòa.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ án.
Đối tượng Thạch Thắng chú ở tỉnh Vĩnh Long.
Và Huỳnh Dương Thuận chú ở tỉnh Đồng Nai.
Cũng bị khởi tố và áp dụng biện pháp.
Ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trong thời gian làm lái xe cho một công ty.
Hiếu đã bàn bạc với Thắng là trưởng.
Một trại nuôi lợn ở xã Suối Cao, huyện Xuân Lộc.
Là cùng nhau trộm cắp cám của công ty.
Mỗi lần Hiếu nhận cám của công ty.
Để vận chuyển đến trại nuôi lợn.
Thì sẽ thông báo cho Thắng biết.
Và thống nhất số lượng cám sẽ cùng nhau trộm cắp.
Hiếu lấy cám trộm được.
Bán cho người khác trước khi giao.
Và Thắng chịu trách nhiệm ký đủ.
Bằng thủ đoạn như trên, Hiếu và Thắng.
Đã hai lần trộm 70 bao cám.
Loại 25 kg một bao bán cho Thuận.
Được hơn 30 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết Hiếu có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản.
Gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày cuối.
Của kỳ nghỉ lễ.
Thế nhưng nhiều người đã chọn quay trở lại.
Các thành phố từ chiều ngày hôm qua.
Để tránh cảnh ùn tắc sau kỳ nghỉ lễ.
Điều này đã khiến cho nhiều tuyến đường.
Ở cửa ngõ, lượng phương tiện tăng đột biến.
Nên đã xảy ra ùn ứ giao thông cục bộ.
Tại các tuyến đường trọng điểm.
Từ đầu giờ chiều qua.
Mùng 2 tháng 5, lượng ô tô bắt đầu.
Dồn về tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Ninh Bình, Cao Bồ Mai Sơn.
Để vào thành phố Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Các con đường hướng vào trung tâm.
Thành phố Hà Nội và lên đường.
Vành đai 3 trên cao, dòng ô tô.
Bị ùn tắc kéo dài hơn 3 km.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành.
Phân luồng phương tiện, giảm ùn tắc.
Tại điểm cuối cao tốc.
Còn tại tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Trong ngày hai tháng 5.
Lưu lượng trên tuyến vẫn bình thường.
Không xảy ra ủn tắc.
Chiều qua mùng 2 tháng 5, mật độ phương tiện.
Các loại từ các tỉnh Trà Vinh, Sóc Trăng.
Vĩnh Long, Bến Tre.
Qua cầu Rạch Miễu về hướng tp hcm.
Tăng đột biến.
Khu vực quốc lộ 60 và cầu Rạch Miễu.
Cả phía tỉnh Bến Tre và Tiền Giang.
Đều có xảy ra ùn ứ giao thông cục bộ.
Trên quốc lộ 1.
Và đường dẫn vào đường cao tốc.
Trung Lương, Mỹ Thuận, Tiền Giang.
Chiều qua, mật độ phương tiện từ miền Tây.
Về thành phố Hồ Chí Minh tăng rất cao.
Nhiều điểm nóng về giao thông.
Cũng thường xuyên xảy ra ùn ứ giao thông cục bộ.
Ô tô các loại lưu thông.
Qua khu vực này rất chậm.
Dự kiến tình hình giao thông sẽ còn tiếp tục.
Xuất hiện ùn ứ trong ngày cuối kỳ nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã huy động 100% quân số.
Lên phương án điều tiết, phân luồng từ xa.
Giảm bớt áp lực.
Tại những tuyến đường trọng điểm.
Người dân cũng cần sắp xếp thời gian quay về hợp lý.
Tránh tình trạng ùn tắc cục bộ.
Vâng, và ngày hôm nay là ngày cuối.
cuối cuối kỳ nghỉ lễ ba mươi tháng bốn mùa một tháng năm
Vì vậy mà dự báo thì nhiều gia đình.
Cũng sẽ quay trở lại làm việc và học tập.
Điều này sẽ khiến cho lưu lượng di chuyển.
Và lượng khách tại các bến xe nhà ga.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng sẽ tăng cao hơn.
Và vì vậy công an thành phố Hà Nội.
Cũng đã chủ động triển khai các phương án.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, phòng ngừa.
Giải quyết ủn tắc giao thông.
Nhất là ở các bến xe cửa ngõ ra vào thủ đô.
Chủ động các tình huống đón người dân.
Ở quê lên Hà Nội lao động học tập.
Tại những điểm tuyến có tình hình phức tạp.
Nguy cơ cao xảy ra tai nạn ủn tắc giao thông.
Đặc biệt là khung giờ cao điểm hàng ngày.
Và trong ngày cuối của kỳ nghỉ lễ.
Phòng cảnh sát giao thông thường xuyên bố trí.
Lực lượng chỉ huy hướng dẫn điều khiển giao thông.
Đảm bảo hiệu quả linh hoạt.
Trọng tâm là các tuyến quốc lộ, trục chính, cửa ngõ.
Ra vào thành phố, vành đai trọng điểm.
Khu vực các bến xe nhà ga, các địa điểm tổ chức lễ hội.
Sự kiện kỷ niệm, các địa điểm công cộng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng.
Thuộc Bộ Công an và lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an các đơn vị địa phương giáp danh.
Triển khai phân luồng, điều tiết phân luồng.
Giao thông từ xa, giải quyết ùn tắc giao thông.
Khu vực thành phố Hà Nội và các địa phương có liên quan.
Chủ động lực lượng phương tiện cẩu kéo.
Sẵn sàng tiếp cận các vị trí có nguy cơ.
Xảy ra xung đột ủn tắc giao thông.
Nhanh chóng xác định và giải quyết.
Ngay nguyên nhân gây ủn tắc, góp phần bảo đảm.
Giao thông an toàn và thông suốt.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Người đàn ông quốc tịch Hà Lan.
Giết vợ người Việt Nam ở thành phố Đà Lạt.
Vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt giữ sau hơn 6 giờ gây án.
Đối tượng là Jacobert Johansen.
Kenter, 63 tuổi.
Chiều ngày 2 tháng 5 tại nhà riêng.
Ở phường 4 thành phố Đà Lạt.
Kenter mâu thuẫn cãi nhau với vợ.
Đối tượng này đã dùng dao đâm vợ nhiều nhát.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ rồi bỏ trốn.
hai mươi hai giờ ba mươi phút
Lực lượng công an đã bắt giữ Kenter.
Khi đối tượng đang rút tiền tại một máy rút tiền tự động.
Ở phường 1 thành phố Đà Lạt.
Vận chuyển trái phép 32.800 viên ma túy tổng hợp.
Nguyễn Thành Luân trú tại thành phố Vinh.
Tỉnh Nghệ An đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh.
Bắt giữ cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tại đây lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Thành Luân đang điều khiển xe máy để vận chuyển trái phép.
Chất ma túy. Tại hiện trường thu giữ.

Và 800 viên hồng phiến.
Bước đầu đấu tranh, Luân khai nhận số ma túy trên.
Được các đối tượng người Lào vận chuyển qua biên giới.
Và tập kết tại khu vực rừng.
Ven quốc lộ 8A.
Đoạn thuộc xã Sơn Kim 1 huyện Hương Sơn.
Các đối tượng người Lào thuê Luân.
Lấy ma túy từ điểm cất dấu nói trên.
Vận chuyển ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Trên đường vận chuyển, Luân bị lực lượng chức năng.
Phát hiện và bắt giữ.
Còn tại Đà Lạt, công an thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng đang vào cuộc điều tra vụ.
Việc nhà hàng An Mộc ở phường 4.
Thành phố Đà Lạt bị các đối tượng lừa đảo.
Gọi điện thoại đặt tiệc nhờ mua rượu.
Và Sâm theo yêu cầu để lừa đảo.
Chiếm đoạt một số tiền lớn.
Theo trình báo từ phía nhà hàng vào sáng ngày 30 tháng bốn.
Vừa qua, kế toán nhà hàng nhận được.
Một cuộc gọi của một người đàn ông giới thiệu.
Tên là Hải đang công tác tại một cơ quan.
Nhà nước trên địa bàn huyện Di Linh.
Ông này đặt phòng tiếp đoàn khách.
Quan trọng khoảng.
người và yêu cầu nhà hàng.
Chuẩn bị rượu vang theo đơn.
Do nhà hàng không có sẵn, người đàn ông giới thiệu.
Số điện thoại khác để liên hệ mua rượu và sâm làm quà.
Nhân viên nhà hàng đã đề nghị.
Anh Hải chuyển tiền để mua rượu và xâm giúp.
Người đàn ông cũng gửi hình.
Chụp lại giao dịch đã chuyển khoản thành công cho nhà hàng.
Nhân viên kế toán kiểm tra.
Giao dịch không thấy tin nhắn báo tài khoản.
Có tiền nhưng nghĩ có thể là.
Do mạng bị nghẽn chưa báo tin nhắn.
Nên đã chuyển vào số tài khoản.
Mang tên Dương Ngọc Khánh.
Ngân hàng Vietcombank với hơn

chai rượu vang và 45 hộp sâm.
Khi gọi điện thoại yêu cầu giao hàng.
Thì người này tiếp tục yêu cầu.
Chuyển thêm 100 triệu mới lên hóa đơn.
Và lúc này thì nhân viên nhà hàng.
Mới biết là mình bị lừa.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang làm việc với những người liên quan.
Để điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Những ngày này khi người dân tập trung du lịch.
Vui chơi nghỉ lễ thì cũng là lúc.
Mà các đối tượng tội phạm.
Đặc biệt là trộm cắp móc túi, đột nhập.
Lại lên kế hoạch hoạt động phạm tội.
Và mới đây, công an thành phố Đà Lạt đã bắt giữ.
Nhiều đối tượng trộm cắp móc túi khi đến.
Địa bàn hoạt động vào mùa du lịch lễ hội.
Thời điểm này, thành phố Đà Lạt đang diễn ra.
Nhiều sự kiện âm nhạc, ẩm thực.
Sẽ tập trung rất đông người.
Nhóm ba đối tượng gồm Trần Thị, Ngô Thị Hòa.
Và Nguyễn Thành Mỹ cùng quê quán.
Ở Quảng Ngãi lên Đà Lạt thuê.
Một khách sạn trên đường Nguyễn Chí Thanh.
Phường 1 để ra tay trộm cắp.
Trong ngày 29 tháng 4.
Cả nhóm đã đi đến các điểm du lịch.
Hội chợ ẩm thực và siêu thị.
Thực hiện ba vụ trộm cắp tài sản.
Lấy được ba chiếc điện thoại của các nạn nhân.
Từ tin báo, công an thành phố Đà Lạt.
Đã vào cuộc điều tra xác minh và đột kích.
Nơi ở bắt quả tang ba đối tượng cùng tăng vật.
Qua điều tra, lực lượng công an đã xác định.
Các đối tượng gây ra ít nhất 7 vụ.
Với 7 chiếc điện thoại.
Tại nhiều địa điểm vui chơi du lịch trong thành phố.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã liên hệ.
Các nạn nhân để trả lại tài sản.
Đông quá, chen chúc quá nên.
Mình cũng không có để ý lắm.
Về khi mà giật mình lại.
Thì rờ túi thì để mất.
Tìm ra điện thoại về.
Gia đình tôi rất là mừng.
Con của chị nhảy cỡn lên.
Rất là vui. Cùng ngày.
Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành điều tra bắt giữ.
Hai đối tượng trộm cắp 8 chiếc xe máy.
Trong đó có Nguyễn Thanh Hiệp 37.
Tuổi trú tại tỉnh Ninh Thuận.
Đang trên đường đi tiêu thụ tăng vật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đã thu hồi được 4 chiếc xe máy.
Đồng thời tiếp tục khẩn trương truy tìm tài sản còn lại.
Để trả lại cho người dân và du khách.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Công an thành phố Đà Lạt đang ngày đêm ứng trực.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các sự kiện lễ hội du lịch đang diễn ra.
Vừa chủ động tấn công mạnh mẽ.
Các loại tội phạm hoạt động theo mùa.
Quyết tâm không để phát sinh các vụ việc phức tạp.
Để đạt được những kết quả trên.
Là sự nỗ lực của từng cán bộ chiến sĩ.
Góp phần tạo nên Đà Lạt an toàn.
Thân thiện trong lòng du khách.
Còn tại Huế, công an phường Hương Long.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa tiến hành các thủ tục trao trả lại tài sản.
Cho anh Điền Văn Bắc trú tại.
Xã Hương Lộc, tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Là du khách đến Huế tham quan không may bị thất lạc.
Khoảng mười giờ ngày 1 tháng năm.
Anh Bắc cùng gia đình đi tham quan.
Tại chùa Thiên Mụ, tp Huế.
Gia đình anh đã ghé vào quán nước giải khát.
Của chị Nguyễn Thị Tuyết Nhung trú tại phường Hương Long, tp Huế.
Lúc ra về, anh Bắc bỏ quên một túi sách.
Bên trong có hai điện thoại di động cùng một số tài sản khác.
Phát hiện du khách bỏ quên tài sản.
Chị Nhung đã nhanh chóng liên hệ.
Tới công an phường Hương Long để tìm người để trao trả.
Đến 15 giờ cùng ngày, công an phường Hương Long.
Xác định người bị thất lạc tài sản là Điền Văn Bắc.
Và làm các thủ tục để trao trả.
Nhận lại được tài sản, anh Bắc bày tỏ niềm vui mừng.
Và lực lượng công an phường Hưng Long.
Về tinh thần trách nhiệm giúp đỡ anh tìm lại tài sản.